Mở đầu bản tin là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo bản tin dịch COVID-19 từ ngày 31 tháng 10 của Bộ Y tế cho biết.
Tính từ 16 h ngày 30 tháng 10 đến 16 h ngày 31 tháng 10.
Cả nước đã ghi nhận 5.519 ca nhiễm mới.
Trong đó 15 ca nhập cảnh và 5.504 ca đã ghi nhận trong nước.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 81 375 376 liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 57 044.159 liều và tiêm mũi 2 là 24.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.